Làng Quỳnh Đôi, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An là một làng văn hóa cổ có bề dày truyền thống yêu nước, cách mạng và khoa bảng.
Trải qua hơn 6 thế kỷ hình thành và phát triển, Quỳnh Đôi đã trở thành một địa danh nổi tiếng, vùng đất khoa bảng và giàu truyền thống cách mạng.
Mảnh đất này đã sinh ra biết bao người con ưu tú làm rạng danh cho quê hương đất nước.
Vào đầu thế kỷ 14, ông Hồ Kha, một quan chức đời Trần, đã về xem phong cảnh vùng này.
Tuy không phải là sơn thủy hữu tình nhưng lại là một mảnh đất địa linh nhân kiệt.
Năm 1378, ông Hồ Kha giao cho con trai trưởng là Hồ Hồng trụ lại khai cơ lập làng với tên gọi ban đầu là Thổ Đôi.
Đến năm 1528, ông Hồ Nhân Hy đời Mạc đã đổi tên Thổ Đôi sang thành Quỳnh Đôi Thôn, tức xã Quỳnh Đôi ngày nay.
Phát huy truyền thống vẻ vang của cha ông, ngày nay Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Quỳnh Đôi.
tiếp tục đổi tên thổ đôi
Lực sản xuất, chung tay xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Năm 2014 được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới và là một trong ba xã được tỉnh Nghệ An.
Chọn xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Cùng với lễ kỷ niệm 640 năm thành lập làng, nhân dịp này xã Quỳnh Đôi cũng đã tổ chức lễ hội Kỳ Phúc Xuân Mậu Tuất 2000.